Toàn tỉnh Quảng Ngãi có khoảng 600 tàu cá không đăng ký đăng kiểm và hơn 1.400 tàu cá hết hạn đăng ký đăng kiểm nhưng ngư dân không gia hạn.
Tình trạng này diễn ra trong thời gian dài và ngày càng phổ biến, gây nhiều khó khăn cho các cơ quan chức năng khi kiểm tra, kiểm soát tàu cá trong quá trình hoạt động trên biển, nhất là lúc gặp thiên tai, sự cố.
Tình trạng tàu cá không đăng ký đăng kiểm gây nhiều khó khăn cho các cơ quan chức năng khi kiểm tra, kiểm soát tàu cá trong quá trình hoạt động trên biển, nhất là lúc gặp thiên tai, sự cố.
Ngoài ra, trên địa bàn tỉnh hiện nay có số lượng tàu cá dưới 6 mét hoạt động ven bờ nhưng không được các địa phương ven biển cấp phép quản lý.
Trước tồn tại này, tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo ngành nông nghiệp phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi tăng cường quản lý các phương tiện này.
Đồng thời, kiểm soát hoạt động đối với tàu thuyền dưới 6 mét chưa được cấp phép, hướng dẫn người hành nghề có những thiết bị vệ tinh, điện thoại vệ tinh để kịp thời liên lạc khi xảy ra sự cố.